Lễ khen thưởng các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc trong thực hiện nghị quyết Trung ương 7 khóa 10 về nông nghiệp, nông dân, nông thôn đã diễn ra vào chiều nay.
Tham dự lễ khen thưởng có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Mặc dù bối cảnh quốc tế và trong nước có nhiều khó khăn, thách thức, thiên tai, bệnh dịch, biến đổi khí hậu thất thường, cạnh tranh thương mại gay gắt.
Nhưng dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, bằng nhiều cơ chế chính sách và nguồn lực đầu tư hỗ trợ phát triển nông nghiệp, nông thôn, nông dân.
Cùng với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, ngành nông nghiệp đã đạt được nhiều thành quả quan trọng, là trụ đỡ duy trì sự ổn định, phát triển kinh tế xã hội của nước nhà.
Những sự chuyển biến tích cực này đã mang lại những kỷ lục cho ngành nông nghiệp. Năm 2017, xuất khẩu gạo của Việt Nam top đầu thế giới. Tổng sản phẩm xuất khẩu nông nghiệp 2017 đạt 36 tỷ đô la Mỹ. 2018 tiếp tục lập kỷ lục mới với kim ngạch xuất.
Tỷ đô la Mỹ, góp phần quan trọng vào sản xuất và phát triển kinh tế xã hội của đất nước, nhất là thúc đẩy ngành nông nghiệp phát triển bền vững. Thủ tướng nêu rõ, lễ trao thưởng là sự tôn vinh của Đảng và Nhà nước đối với những cá nhân và tập thể có những cống hiến tiêu biểu cho ngành nông nghiệp Việt Nam.
Đặc biệt là đội ngũ doanh nhân, tổ chức tín dụng, người nông dân năng động, nhạy bén, dám nghĩ, dám làm đã tạo những chuyển biến mạnh mẽ trong tái cơ cấu chuyển đổi mô hình sản xuất.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ mới trong sản xuất, kinh doanh, góp phần làm nổi bật và phong phú hơn cho kết quả và thành tựu của ngành nông nghiệp sau 10 năm thực hiện nghị quyết 26.
Nhờ đó tạo nhiều loại nông sản của Việt Nam có chất lượng cao, hiện diện tại những thị trường khó tính trên thế giới.
Tôi yêu cầu các cấp, các ngành, lãnh đạo các doanh nghiệp chú trọng hơn đến công tác khen thưởng, kịp thời khích lệ tinh thần cống hiến, sức sáng tạo của các cá nhân và tổ chức.
Đề cử, ghi nhận những tấm gương để tuyên dương, bám sát thực tiễn để không có những sáng kiến hay, sáng tạo hữu ích mà không được biết tới, bị bỏ lại phía sau.
Kể cả những sáng chế, cải tiến kỹ thuật của người nông dân mà người ta thường gọi là anh Hai Lúa.
Những tấm gương tiêu biểu, những điển hình tốt cần được phát hiện, khích lệ và nhân rộng để tạo niềm cảm hứng cho phong trào cách mạng trong lĩnh vực nông nghiệp, nông thôn và nông dân.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, đồng chí Nguyễn Văn Bình cùng các lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã trao bằng khen của Thủ tướng cho 200 tổ chức, cá nhân cùng 11 doanh nghiệp có thành tích xuất sắc trong thực hiện nghị quyết Trung ương 7 khóa 10 về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Trong đó có 48.
Tập thể nhân dân và cán bộ xã, 42 tri bộ và 46 cá nhân.